Tiếp tục xử lý sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S.
Ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với công an quận Bình Tân.
và các đơn vị liên quan phong tỏa khu vực.
Thực hiện việc khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S.
Ở lô số 13 đường số 7 khu công nghiệp Tân Tạo mở rộng.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Mọi hoạt động đăng kiểm được tạm dừng để phục vụ việc khám xét và kiểm tra.
Cũng liên quan đến sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nhiên.
Chú huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806G.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé